Theo thời gian, da xuất hiện các dấu hiệu lão hóa, khiến nhiều người lựa chọn các phương pháp thẩm mỹ để khắc phục những nhược điểm này.
Tiêm Botox và filler là những phương pháp làm đẹp phổ biến giúp khắc phục khuyết điểm trên khuôn mặt, cơ thể mà không phải can thiệp phẫu thuật chuyên sâu.
Vậy, tiêm Botox và tiêm filler khác nhau như thế nào?
Ngay sau đây chúng ta hãy cùng lắng nghe ý kiến của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa da liễu Bệnh viện Bạch Mai để hiểu rõ hơn về vấn đề này.

tiêm bô tốc và filler là những phương pháp làm đẹp phổ biến